Công an tỉnh Sơn La và Công an thành phố Hải Phòng đã khống chế bắt giữ được Phạm Ngọc Tuấn.
Trú tại xã Lê Lợi, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đây là đối tượng giết người tại Hải Phòng rồi bỏ trốn bằng xe khách qua địa phận tỉnh Sơn La.
Theo Tuấn khai nhận, vào chiều ngày 22 tháng 2, anh Nguyễn Văn Lâm sinh năm 1995 cùng chú tại huyện An Dương.
Đến nhà đối tượng Tuấn để đòi nợ.
Tuy nhiên, đối tượng đã dùng dao chém anh Lâm tử vong rồi dùng xăng đốt xác.
Sau khi gây án, đối tượng lên xe khách bỏ trốn đến địa phận xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La thì bị bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được Công an thành phố Hải Phòng tập trung điều tra xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.